Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, hiện tại thành phố đang xử lý rác thải sinh hoạt trong điều kiện công nghệ xử lý rác thải còn nhiều khó khăn.
Những tác động của chất thải rắn đến môi trường và sức khỏe của con người cần được quan tâm sâu sát và phải giải quyết triệt để.
Theo đó, công tác thanh tra, xử lý vi phạm pháp luật về quản lý chất thải thường xuyên được tổ chức để kịp thời nắm bắt thực trạng xử lý.
Và tham mưu giúp Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về quản lý chất thải.
Tuy nhiên, đa số chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn thành phố hiện chưa được thu gom, phân loại tại nguồn.
Công nghệ xử lý chất thải rắn sinh hoạt đang sử dụng là trôn lấp và từng bước chuyển đổi qua công nghệ đốt.
Tại thành phố Cần Thơ, hiện chưa có đơn vị thu gom vận chuyển và nhà máy xử lý, gây khó khăn cho các cơ sở phát sinh lượng rác thải ít.
Chi phí vận chuyển cao dẫn đến thực trạng tiêu cực là bỏ rác nguy hại lẫn với rác sinh hoạt, gây khó khăn cho việc xử lý lượng rác này.